Cái tay nghề là cô ấy là cũng là con nhà nòi đấy, sinh ra ở cái môi trường ngay từ bé, bố mẹ đã cho học cái nghề này mà làm nghề này và lấy chồng.
Sau này lập gia đình, lấy chồng, có con, rồi cũng yêu nghề và làm nghề đến ngày nay phát triển được như thế.
Riêng cái nghề hương này mà những người phát triển được đa số là cái tâm rất tốt mới làm được.
Phải có tâm tốt, trước tiên có tâm tốt thì mới yêu nghề, mà yêu nghề thì mới thành công được.
Cái duyên đến với nghề làm hương đã theo chị Nguyễn Thị Duyên được hơn 20 năm.
Từ khi còn là một cô bé, quen với việc xe hương thủ công.
Cho đến nay, khi máy móc đã giúp đỡ những người thợ đỡ vất vả, nâng cao hình thức cũng như chất lượng của sản phẩm.
Chị Duyên tâm sự với chúng tôi nhiều điều về nghề.
Đã có những khoảng thời gian chị bỏ nghề làm hương để tìm kiếm những cơ hội việc làm khác.
Nhưng cũng chính.
Trong quãng thời gian ấy, chị nhận ra bản thân mình thực sự yêu và gắn bó với nghề truyền thống này.
Chính vì vậy mà hơn ai hết, chị hiểu rất rõ những giá trị mà nghề đem lại cho bản thân.
Cũng như đem lại cuộc sống ổn định, êm đềm cho gia đình chị.
Tôi làm cũng trong 25 cái năm qua đấy, thời gian xưa của tuổi trẻ thì muốn ra ngoài để thử sức với bản thân mình xem.
Liệu có làm được cái gì khác không đấy.
Nhưng mà cuối cùng là.
Cũng không làm được, làm nhiều đi xong lại nhớ nghề quá quay lại làm.
Hình như là cái nghề nó đã ngấm vào máu tôi thì sao, tôi làm tôi chỉ có thích cái nghề này, tôi làm đến tận bây giờ.
Chẳng bao giờ suy nghĩ đổi nghề khác nữa.
Những nén hương, những vòng hương được tạo ra phải trải qua rất nhiều công đoạn.
Trong đó công đoạn quan trọng nhất quyết định đến chất lượng của hương chính là công đoạn làm bột hương.
Bột hương tại thôn Cao được những người thợ làm hoàn toàn bằng thảo mộc, trong đó là 36 vị thuốc bắc như đại hoàng, xuyên khung, bạch chỉ, độc hoạt, đan bì, đinh hương, được trộn cùng với nhau theo bí quyết riêng của mỗi gia đình.
Sau khi xay nhỏ và trộn tất cả các nguyên liệu với nhau, những người thợ sẽ đem bột hương trộn với dây keo hay còn được gọi là đời bời.
Phụ gia này là chất để gắn kết bột hương lại với nhau.
Để khi xe thành nén hương, bột hương sẽ không bị rơi rụng.
Nghề của làng tôi thì chủ yếu là làm bằng những thảo mộc.
Trong một cái bài thuốc bắc đấy là các cụ để lại là có 36 vị thuốc bắc.
Rất nhiều những vị mà mình được sử dụng trong những cái thang thuốc bắc của mình uống đấy.
Chứ là không có cái gì mà độc hại cả, toàn những cái vị thuốc thơm thôi.
Rồi người thợ bắt đầu cho ra bán hương thì người thợ cho vào keo vào đánh là người thợ phải cân đo đong đếm cho nó đủ.
Nếu mà thừa nước quá thì hương của tôi hỏng.
Nếu mà khô quá thì hương không bắn được ra.
Từ bột hương, tùy vào từng sản phẩm như hương xe, hương vòng mà những người thợ sẽ có những cách làm khác nhau.
Đối với hương xe, người thợ sẽ dùng tăm hương được nhuộm màu ở chân.
Việc nhuộm màu cho tăm hương không chỉ làm tăng thêm vẻ đẹp của nén hương mà còn để đánh dấu phần bột hương được sử dụng trên nén hương.
Trước kia, việc xe hương làm hoàn toàn bằng thủ công.
Còn ngày nay, những người thợ đã có máy móc hiện đại, nâng cao năng suất lao động. Công việc bán hương của tôi là trước khi là có cái tăm sẵn là mình làm sao với tay mình phải nhanh, mà những cái nén hương phải đẹp và những cái nén bẹt thì mình phải cái tăm nó không được tròn đấy thì mình phải bỏ, còn những cái nén.
Với hương vòng lại có cách làm khác.
Người thợ sẽ dùng máy ép nhang thành sợi dài.
Sau đó những người thợ sẽ cuốn sợi nhang thành vòng tròn.
Những người thợ cao thôn tay nhanh thoăn thoắt.
Trong chốc lát, sợi hương đã thành những vòng tròn đều tăm tắp.
Khi bắt đầu tôi cuốn nén hương là đều tay, cuốn làm sao nó đều tay, nó tròn nén hương, có đủ vòng hương thì bắt đầu là sẽ đủ nên phản.
Xong bắt đầu là nếu mà cuốn hôm nay có hết hết sợi hương thì thiếu vòng chẳng hạn.
Thì người ta có thể người ta lối thêm được để cho nó đủ nén hương.
Thế là nén hương sẽ tròn đẹp.
Hương làm xong phải được hong phơi kỹ.
Nghề làm hương phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết.
Với người làm hương, quan trọng nhất là.
Để hương được khô ráo.
Các nén hương, vòng hương đều phải đặt ở nơi khô ráo, tránh nước và không khí ẩm.
Nếu làm vào mùa mưa rầm gió bấc thì phải dùng lò sấy.
Nếu không, hương sẽ bị mốc và hỏng.
Tất cả các công đoạn đều đòi hỏi sự trú tâm của người thợ.
Phải thật đều, thật chuẩn xác thì sản phẩm mới như ý.
Khi nói đến tục lệ thắp hương, dù nghèo khó hay giàu sang.
Người dân Việt Nam từ ngàn đời nay.
Vẫn duy trì nét văn hóa truyền thống này.
Nhiều người vẫn coi thói quen khi đi xa về đến nhà.
Lấy nén hương thắp lên bàn thờ tổ.
Người thắp lên tàu xe đi làm ăn, đi học.
Cũng thắp hương để cầu mong đi đường bình an, suôn sẻ.
Hơn ai hết, những người thợ làng Cao Thôn là những người mong muốn được lưu giữ.
và phát huy nét đẹp văn hóa tâm linh truyền thống của người Việt ta.
Qua những nén hương thơm mà tự tay họ làm.

Cũng vì ý nghĩa thiêng liêng.
Cao đẹp đó, mà dù có khó khăn, vất vả đến đâu.
Những người thợ làng nghề Cao Thôn chẳng bao giờ có ý định bỏ nghề làm hương.
Nói chung người thợ làm hương thứ nhất là có phải chấp phẩm chất.
Thứ nhất, đạo đức tốt.
Thứ hai là phải yêu nghề.
Biết quý trọng nghề.
Mà giữ gìn lá nương cho nó không bị vỡ sứt sẹo.
Nói chung ai dùng hương sản phẩm làng nghề.
Thì người ta rất thích vì thế là thơm.
Mà mùi vị là thảo mộc, một đồ quý.
Không đâu có được cái mùi vị như ở làng nghề truyền thống thôn Cao Bảo Khê, thành phố Phúc Yên.
Trải qua hàng trăm năm, đến nay hương xạ Cao Thôn vẫn giữ được những nét đặc trưng về hương thơm, độ đậu tàn, nguyên liệu tự nhiên.
Cao thôn ngày càng đổi mới và vươn mình đi lên trong tiến trình phát triển của đất nước.
Làng Cao Thôn là cái nôi văn hóa, góp phần gìn giữ, bảo tồn tín ngưỡng tâm linh của người Việt.
Những người thợ làng nghề cao thôn luôn tâm niệm.
Nghề làm hương liên quan đến thế giới tâm linh nên những người thợ làm nghề phải đặt cái tâm lên hàng đầu.
Ý thức lao động sản xuất của mỗi người thợ ở thôn Cao đã góp phần giúp cho làng nghề làm hương truyền thống còn duy trì và phát triển đến ngày nay.
Trong tương lai, hương làng cao sẽ luôn là một nét đẹp truyền thống, biểu hiện cho giá trị tinh thần của con người.